Chuyến thăm Ai Cập của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, báo Nhân dân có bài viết Chủ tịch nước Trần Đại Quang kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Ai Cập.
Chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập thành công tốt đẹp, tạo động lực đưa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới, sâu rộng và hiệu quả.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Ai Cập, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Chi tiết kính mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 3 báo Nhân dân.
Không khí háo hức chờ đợi trận bán kết ASIAD 2018 giữa tuyển Olympic Việt Nam và Hàn Quốc.
Vào 16 giờ chiều nay 29 tháng 8 đang lan tỏa không chỉ ở nhiều nơi mà còn ở nhiều nước trong khu vực.
Trận bán kết ASEAN 2018 giữa tuyển Olympic Việt Nam và Hàn Quốc không chỉ đi vào lịch sử bóng đá của chúng ta.
Mà còn với chính huấn luyện viên người Hàn Quốc Park Hang-seo.
Trên trang nhất nhiều số báo ra ngày hôm nay là những bài viết.
Về trận đấu đáng mong đợi này.
Trận bán kết đầu tiên của bóng đá nam ASEAN 2018 sẽ là cuộc đối đầu thú vị giữa hàng thủ Olympic Việt Nam.
Chưa bị thủng lưới bàn nào sau 480 phút với 5 chiến thắng tuyệt đối.
Phía bên kia là Olympic Hàn Quốc, đương kim vô địch ASEAN, đội bóng đang sở hữu hàng công mạnh nhất với 14 bàn thắng.
Trước đối thủ có rất nhiều ngôi sao cự phách, huấn luyện viên Park Hang-seo đánh giá sẽ vô cùng khó khăn cho Olympic Việt Nam.
Nhưng một khi đã vào đến top 4 thì cớ gì lại không thể tạo nên một cơn địa chấn rung chuyển ASEAN?
Mục thời sự suy ngẫm báo Tuổi Trẻ có bài viết Giá trị của thể thao.
Giá mà có một nhà nghiên cứu nào đó tính toán thật chi ly mới thấy giá trị mà thầy trò ông Park Hang-seo đem lại lớn như thế nào.
Đặc biệt là niềm hạnh phúc mà thầy trò ông Park mang đến cho hàng chục triệu người dân Việt thật bình đẳng.
Khi người giàu cũng như người nghèo, nhà lãnh đạo cũng chẳng khác nào anh công nhân.
khi tất cả đều có một người đàn ông người đàn ông cũng có một người đàn ông
Sau bàn thắng của Văn Toàn vào đêm ngày 27 tháng 8.
Hơn một năm thí điểm xử lý nợ xấu, nút thắt đã mở là bài viết được đăng trên trang nhất và trang 2 báo Hà Nội Mới.
Đến nay, nghị quyết số 42 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng đã được triển khai hơn một năm.
Sự ra đời của nghị quyết này dù còn những vướng mắc, song đã mở nút thắt sao cho việc xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Cũng như công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng.
Trên trang 2 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết Luật giao thông đường bộ như chiếc áo quá chật.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 là chiếc áo quá chật cho sự phát triển của đất nước.
Hàng loạt vấn đề mới đã phát sinh, cần thay đổi cho phù hợp thực tiễn.
Tuy nhiên, sửa đổi các vấn đề này như thế nào là vấn đề gây nhiều tranh luận.
Tại hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức ngày 27 tháng 8.
Còn trên báo Lao động hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Thuốc diệt cỏ đang bị lạm dụng và mất kiểm soát ở Việt Nam, ngành bảo vệ thực vật giật mình.
Chiều ngày 28 tháng 8, Tổng hội Nông nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Để đưa cái nhìn khách quan về thuốc diệt cỏ.
Lạm dụng thuốc diệt cỏ, sử dụng thuốc quá liều lượng khuyến cáo, sử dụng sai mục đích.
Là những nguyên nhân chính gây ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng, thậm chí gây tử vong với con người.
Đặc biệt khi một tòa án tại Mỹ xử yêu cầu một doanh nghiệp phải bồi thường cho một công dân.
Và cho rằng thuốc diệt cỏ glyphosate là nguyên nhân gây ung thư cho người này.
Đã khiến ngành bảo vệ thực vật không khỏi giật mình.
Tại Việt Nam, thuốc diệt cỏ đang được nông dân lạm dụng gây hại như thế nào?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3.
Một thông tin liên quan đến lĩnh vực y tế, phác đồ điều trị viêm gan B, HIV.
Cho phép bệnh nhân có thể kiểm tra lại 3 tháng một lần.
Nhưng Bộ Y tế quy định kê toa thuốc ngoại trú.
Chung cho tất cả các loại bệnh chỉ một tháng.
Muốn có thuốc uống thì người bệnh phải quay lại.
Quy định hành bệnh nhân là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Theo ý kiến của nhiều bác sĩ, bệnh nhân bị nhiễm HIV điều trị ổn định.
Thì chỉ nên định kỳ tái khám 3 tháng một lần.
Trong 3 tháng uống thuốc, nếu có gì, bệnh nhân sẽ trở lại tái khám.
Như vậy sẽ đỡ tốn tiền xét nghiệm, siêu âm và giảm chi phí đi lại.
Tiết kiệm thời gian rất nhiều cho bệnh nhân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.